Mà quý vị theo dõi trong clip ngắn vừa rồi là về Y Greg Buôn Giá, đối tượng vừa bị Tòa án Nhân dân tỉnh Đắk Lắk đưa ra xét xử vào sáng ngày 28 tháng 3 vừa qua với tội danh phá hoại chính sách đoàn kết theo điều 116 Bộ luật Hình sự.
Đây là đối tượng từng phải thi hành án 8 năm cải tạo cũng với tội danh trên.
Tuy nhiên, do bản chất ngoan cố, hám danh lợi cùng với sự lôi kéo, xúi giục của các đối tượng Phun Rô lưu vong, phục vụ cho ý đồ thành lập nhà nước ly khai tự trị tại Tây Nguyên.
Bị cáo này trở thành phần tử cốt cán của tổ chức phản động có tên gọi Hội Thánh Tin Lành Đấng Christ Tây Nguyên CHPC trong nước.
Một bản án nghiêm khắc sẽ dành cho Y Greg Buôn Giá và cũng là kết cục cho những ai ảo tưởng tiếp tay cho các thế lực thù địch chia rẽ khối đại đoàn kết dân tộc, chống phá đất nước.
Nó cũng là bài học, sự cảnh tỉnh cho tất cả những ai đang tin và nghe theo những luận điệu xuyên tạc, lừa phỉnh của Phun Rô Lưu Vong.
Trước khi đến với những diễn biến của phiên tòa này, chúng tôi sẽ gửi tới quý vị.
Những hoạt động chống phá của Y Greg Buôn Giá, vai trò của bị cáo này và đối tượng Aga trong Hội Thánh Tin Lành Đấng Christ Tây Nguyên.
Trước khi bị cơ quan an ninh công an tỉnh Đắk Lắk khởi tố bắt tạm giam vào ngày 18 tháng 4 năm 2023.
Ngày 8 tháng 4 năm 2023, Cơ quan An ninh Công an tỉnh Đắk Lắk khởi tố vụ án, bắt tạm giam Y Greg Buôn Giá, sinh năm 1978.
Đồng thời khởi tố đối với Aga, đối tượng hiện lưu vong tại Hoa Kỳ.
Về hành vi phá hoại chính sách đại đoàn kết.
Theo Điều 116 Bộ Luật Hình sự nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Không mấy ngạc nhiên khi ngay sau đó, trên nhiều diễn đàn, mạng xã hội của các hội nhóm phản động người Việt ở nước ngoài.
Tổ chức truyền thông chống cộng như Mạch Sống Media, Đề án nhân quyền của BPSOS, Người Thượng đứng lên vì công lý, VOA, RFI, BBC tiếng Việt.
Lại xuất hiện những giọng điệu xuyên tạc, vu cáo như nhà cầm quyền Việt Nam khởi tố mục sư lưu vong.
Bắt thầy truyền đạo của Hội Thánh Độc Lập hay Việt Nam khởi tố mục sư Aga đang tị nạn ở Mỹ.
Đằng sau những luận điệu này không nằm ngoài ý đồ vu cáo Việt Nam đàn áp tự do tôn giáo.
Mượn cớ để kêu gọi một số tổ chức tôn giáo nước ngoài như Tự do Tôn giáo Toàn cầu AGF.
Ủy ban Hoa Kỳ về tự do tôn giáo quốc tế khuyến nghị Bộ Ngoại giao Hoa Kỳ đưa Việt Nam vào danh sách các quốc gia cần theo dõi đặc biệt về tự do tôn giáo.
Tất nhiên, những bản báo cáo khuyến nghị này đều có nội dung hoàn toàn bịa đặt, luôn bóp méo một cách trắng trợn bản chất sự việc.
vì vậy chúng tôi cũng có thể nhận được một bản báo cáo khuyến nghị này từ bộ ngoại giao hoa kỳ về tự do tôn giáo
Luật Việt Nam. Những đối tượng này thực hiện cái hành vi vi phạm không phải một lần và không phải đối với một người mà thực hiện hành vi vi phạm khá là nhiều lần.
Thế thì rõ ràng là cái việc mà khởi tố, điều tra, truy tố, xét xử đối với bất kỳ một cá nhân, công dân nào, mặc dù anh là ai.
Thì khi anh có những cái hành vi vi phạm pháp luật thì các cơ quan tiến hành tố tụng đã phải có những cái trình tự, thủ tục, đã thực hiện các cái quy phạm pháp luật.
Theo đúng Bộ luật Tố tụng hình sự cũng như là Bộ luật Hình sự Việt Nam.
Về việc khởi tố hai đối tượng, từ quá trình theo dõi, củng cố chứng cứ đến việc ra quyết định khởi tố, bắt tạm giam đối với Ygrec và Aga của cơ quan an ninh công an tỉnh Đắk Lắk.
Đều được thực hiện đúng quy trình, quy định của pháp luật Việt Nam.
Hàng trăm trang tài liệu giấy tờ liên quan được thu giữ khi khám xét nơi ở của Ygrec.
Tất cả các dữ liệu in sao trích xuất trong các tài khoản mạng xã hội, phần mềm trực tuyến mà các đối tượng này sử dụng để liên lạc, tập huấn, hội họp.
Đều có nội dung thể hiện ý đồ hoạt động chống phá nhà nước, mục đích nhằm lật đổ thể chế chính trị ở Việt Nam, chia rẽ người dân với chính quyền.
Rõ rệt nhất, mục đích của Aga và Y là lôi kéo đồng bào tín đồ mà chúng cho là người dân tộc bản địa Tây Nguyên tham gia sinh hoạt Hội Thánh Tin Lành Đấng Christ Tây Nguyên, viết tắt là CHPC.
Che đậy tổ chức phản động này dưới vỏ bọc tôn giáo, phục vụ cho mục tiêu lâu dài là thành lập nhà nước ly khai tự trị ở Tây Nguyên. Qua cái công tác khám xét cũng như đấu tranh đối tượng thì chúng tôi cũng đã thu giữ in sao nhiều cái tài liệu phản ánh đến quan hệ hoạt động của số này, in sao hàng trăm trang tài liệu phản ánh cái quan hệ hoạt động.
Trong ngoài, kể cả cái việc mà thể hiện cái sự tài trợ của tiền bạc của số đối tượng ở bên ngoài vào số bên trong để số bên trong có cái điều kiện đi lôi kéo phát triển mạng lưới trong nội địa. Đáng chú ý là trong đó thì là có một số tài liệu phản ánh đặc tả về những nội dung xuyên tạc vu cáo của số bên trong chuyển sang số bên ngoài để số bên ngoài sử dụng để chống Việt Nam.
Thực tế, Hội Thánh Tin Lành Đấng Christ Tây Nguyên đã được Aga dựng lên từ năm 2020, sau khi đối tượng này mâu thuẫn với Ihinie, kẻ cầm đầu.
Và hiện đang điều hành Hội Thánh Tin Lành Đấng Christ có tên.
Viết tắt là UMCC tại Hoa Kỳ, trên danh nghĩa mục sư.
Với bản chất hám danh lợi, muốn nhanh chóng tạo dựng chỗ đứng, dưới sự hậu thuẫn của Nguyễn Đình Thắng, Chủ tịch Ủy ban cứu trợ người vượt biển.
Một tổ chức phản động người Việt lưu vong thường xuyên bóp méo, công kích Việt Nam về vấn đề dân chủ nhân quyền, tự do tôn giáo.
Aga dễ dàng trở thành một trong những lá bài quan trọng của Nguyễn Đình Thắng.
Một nạn nhân sống động, đại diện cho Tây Nguyên để Thắng sử dụng vu cáo Việt Nam tại các diễn đàn về tự do tôn giáo do những hội nhóm tôn giáo cực đoan ở nhiều quốc gia tổ chức.
Tháng 9 năm 2020, Aga tự xưng mục sư đại diện và công bố logo của Hội Thánh Tin Lành Đấng Christ Tây Nguyên.
Đối tượng này móc nối vào nội địa, thành lập bộ khung gồm 5 thành viên, trong đó A Đảo ở xã Rờ Cơi, huyện Sa Thầy, tỉnh Kon Tum làm hội trưởng.
Hai hội phó gồm Y Nguyen Ayun, trú tại huyện Krông Pắc, tỉnh Đắk Lắk và Y Phơ Nie ở huyện Sông Hinh, tỉnh Phú Yên, giúp việc cho ban điều hành là Hotel Ya.
Y Greg Buôn Giá khi đó đóng vai trò thủ quỹ, phụ trách thu chi cho hoạt động của tổ chức này.
Sau thời gian ngắn hoạt động, các đối tượng đã lôi kéo được nhiều tín đồ.
Tại 20 buôn làng thuộc các tỉnh Tây Nguyên và phụ cận.
Lồng ghép trong những buổi thông công, chúng tuyên truyền xuyên tạc chính sách của Đảng, Nhà nước về nhân quyền, tự do tôn giáo.
Kích động tư tưởng ly khai tự trị, đòi công nhận tôn giáo riêng, tiến tới thành lập nhà nước riêng.
Tất cả các hoạt động của số đối tượng trong nước được Nguyễn Đình Thắng, Aga tại Hoa Kỳ, chỉ đạo.
Cùng với đó, số trong nước bí mật tham gia các buổi huấn luyện trực tuyến về dân chủ nhân quyền và tự do tôn giáo.
Hướng dẫn cách thu thập thông tin, làm báo cáo gửi ra nước ngoài với nội dung xuyên tạc.
Nhằm vu cáo Việt Nam đàn áp tín đồ Tin lành ở Tây Nguyên nếu bị cơ quan chức năng ngăn chặn.
Tháng 9 năm 2021, các đối tượng cốt cán cầm đầu và những người tham gia Hội Thánh Tin Lành Đấng Christ Tây Nguyên trong nước.
Bị bóc gỡ, ngăn chặn mưu đồ chống phá nhà nước của tổ chức phản động, đội núp dưới vỏ bọc tôn giáo khi vừa manh nha hoạt động.
A Đảo, người được Aga chỉ định làm trưởng hội thánh, cũng đã tự kiểm điểm, cam kết từ bỏ.
Hai cái đối tượng này là có quá khứ vi phạm pháp luật Việt Nam. Trong đó Aga là đối tượng bị cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Gia Lai.
Ra cái quyết định truy nã về tội tổ chức cho người khác trốn đi nước ngoài.
Còn Y Grek Buôn Giá là có một cái tiền án với 8 năm tù về tội phá hoại chính sách đoàn kết.
Chưa được xóa án tích.
Sau khi chấp hành xong án trở về địa phương từ năm 2011 đến nay.
Y Krêch Buôn Giá tiếp tục có các cái hành vi vi phạm pháp luật Việt Nam, không từ bỏ hoạt động chống phá.
Riêng Ygrec, dù từng bị xử lý nhiều năm tù cũng với tội danh phá hoại chính sách đại đoàn kết.
Nhưng với bản chất ngoan cố, hám danh lợi thì đây có lẽ là cơ hội để hắn ngoi lên.
Trở thành người đứng đầu hội thánh trong nước.
Y tiếp tục móc nối, liên lạc với Aga.
Nhằm phục hồi lại Tin lành Đấng Christ Tây Nguyên.
Bản chất ngoan cố, không chịu ăn năn hối cải của Ygrec thể hiện rõ trong suốt quá trình hoạt động chống chính quyền của đối tượng này.
Đầu những năm 2000, hắn nghe theo sự xúi giục của các đối tượng phun rô lưu vong.
Là thành phần tích cực kích động đồng bào gây bất ổn về an ninh chính trị trong vùng đồng bào dân tộc thiểu số tại Tây Nguyên.
Tháng 10 năm 2003, Y Grek bị tuyên mức án 8 năm tù giam về tội phá hoại chính sách đại đoàn kết.
Sau khi chấp hành án.
Năm 2011, hắn trở về địa phương tại Buôn Knia 2, xã Ea Ba, huyện Buôn Đôn, tỉnh Đắk Lắk.
Năm 2012-2013, Y Greg tiếp tục bị cơ quan an ninh phát hiện tham gia hoạt động cơ sở ngầm Phun Rô trong nước, bị kiểm điểm xử lý.
Từ năm 2015 đến năm 2019, đối tượng tiếp tục liên lạc với một số đối tượng phun rô tù tha tại địa bàn tỉnh Đắk Lắk.
Cũng như số đối tượng Phun Rô lưu vong ở Hoa Kỳ.
Năm 2019, Ygrec tham gia.
Và là đối tượng hoạt động tích cực của tổ chức phản động cũng dưới vỏ bọc tôn giáo có tên gọi Giáo hội Tin lành Đấng Christ Việt Nam ECCV.
Do Izon Bukarong, con trai của Ihinie, đứng đầu.
Sau khi tổ chức này bị cơ quan công an Đắk Lắk đấu tranh tan rã, tháng 9 năm 2000.
Y Greg tiếp tục gia nhập và làm mắt xích hình thành bộ khung của Hội Thánh Tin Lành Đấng Christ Tây Nguyên do A Đảo điều hành.
Và được phong chức giáo hội phó.
Quá trình hoạt động của Ygrec đã thể hiện rõ.
Đối tượng này chưa từng từ bỏ ý đồ, quyết tâm chống phá nhà nước đến cùng với những động cơ rõ rệt.
Kết quả xác minh cho thấy, trong thời gian ngắn kể từ khi đứng đầu phục hồi lại tổ chức.
Y Greg đã lôi kéo được khoảng 50 thành viên, trong đó có nhiều đối tượng từng là thành phần cốt cán như Inuen, Y Nguyệt, Y Chới, Y Tuét, Ca Điệp.
Từ Hoa Kỳ, Aga đã gửi 48 triệu đồng để Ygrec phát triển hoạt động của điểm nhóm hội thánh trong nước.
trong thời gian ngắn kể từ khi đứng đầu phục hồi lại tổ chức ygrec đã lôi kéo được khoảng năm mươi thành viên trong đó có nhiều đối tượng từng là thành phần cốt cán như ynuen ytuet cadiep
Tự xưng mục sư đại diện của Hội Thánh Tin Lành Đấng Christ Tây Nguyên tại Hoa Kỳ.
Aga không khác gì con rối, được Thắng đưa đi biểu diễn ở khắp các sự kiện, diễn đàn.
Do một số dân biểu trong Hạ viện Hoa Kỳ, các tổ chức tôn giáo có tư tưởng cực đoan tổ chức.
Như Hội nghị Thượng đỉnh Tự do Tôn giáo Quốc tế Summit, Hội nghị Tự do Tôn giáo hay Niềm tin Đông Nam Á CFOS.
Những bản báo cáo tài liệu do Ygrec hay các đối tượng trong nước gửi sang.
Được Aga Nguyễn Đình Thắng sử dụng để vu cáo Việt Nam đàn áp tự do tôn giáo.
đối với người dân tộc bản địa Tây Nguyên tại chính những diễn đàn này.
Việc Aga tự xưng mục sư dù chưa trải qua lớp thần học nào.
Cũng được chính đội ngũ chức sắc tôn giáo cực đoan lưu vong vạch mặt.
Tôi nghe nói ông này mục sư thì tôi cũng giật mình.
Thì tôi không biết ông này học ở trường nào, có viện thần học nào.
Và có hội đồng giáo phẩm nào phong chức.
Thì sau đó thì mới tìm hiểu.
Thì ông Maga này chưa có học qua cái chương trình Kinh Thánh.
Bất cứ cái viện thần học nào.
Và thứ hai nữa thì không có một cái hội đồng nào phong chức cả.
Thì chúng tôi được biết thì qua cái hội thánh UMCC của Montagnard.
Thì mục sư Y Hin cũng không có phong chức.
Mà thời gian ông đến Thái Lan đó thì ông Mục Sư Hiên thì có.
Gọi là bổ nhiệm tạm thời để mà ông làm cái công tác.
Giúp cái.
Hội thánh người Thượng ở đây.
Cho nên thì ông này không phải là mục sư.
Aga dụ dỗ tôi, lôi kéo tôi theo Hội Thánh Tin Lành Đấng Christ này.
Là sai, là phá hoại, là chia rẽ đại đoàn kết dân tộc.
Bây giờ tôi nhận thức tôi đã sai.
Theo Aga là tôi đã sai.
À.
Tôi mong chính quyền nhà nước khoan hồng cho tôi.
Tôi sẽ từ bỏ cái hội thánh Tin Lành Đấng Christ này.
Pháp luật Việt Nam luôn bảo đảm sự công bằng, nghiêm minh.
Và tính nhân văn của chế độ.
Với Ygrec Buôn Giá, đây không phải là lần đầu tiên bị cáo này vi phạm.
Việc tái phạm của đối tượng thể hiện sự ngoan cố.
Không ăn năn hối cải mà quyết tâm chống phá đến cùng.
Nên cần có một bản án thích đáng, nghiêm khắc.
Ngay sau đây, mời quý vị cùng đến với những diễn biến chính.
Của phiên tòa xét xử bị cáo này.
Tại phiên tòa xét xử.
Y Greg Buôn Giá về tội danh phá hoại chính sách đoàn kết.
Theo khoản 1 điều 116 Bộ luật hình sự.
Cáo trạng của Viện Kiểm sát nêu rõ.
Kể từ khi quen biết với Aga.
Ygrec Buôn Giá thường xuyên sử dụng các ứng dụng mạng xã hội.
Để liên lạc với Aga, được đối tượng này thông báo.
Về việc thành lập một tôn giáo riêng cho người Thượng.
Gọi là Hội Thánh Tin Lành Đấng Christ Tây Nguyên.
Dùng vỏ bọc tôn giáo để lôi kéo các chức sắc tín đồ.
Người dân tộc thiểu số nhằm tập hợp lực lượng.
Đấu tranh đòi tự do tôn giáo, dân chủ nhân quyền.
Tiến tới thành lập tôn giáo riêng, nhà nước riêng.
Cho người dân tộc thiểu số tại Tây Nguyên và các vùng phụ cận.
Ycret Buôn Giá đồng ý tham gia và nhiều lần nhận chỉ đạo.
Và tiền từ Aga gửi về để hoạt động.
Trong quá trình thực hiện nhiệm vụ.
Mặc dù đã được chính quyền địa phương và các cơ quan chức năng.
Nhiều lần nhắc nhở, yêu cầu chấm dứt.
Nhưng Ygrec Buôn Giá vẫn không từ bỏ.
Mà tiếp tục lôi kéo tín đồ tổ chức sinh hoạt điểm nhóm.
Của Hội Thánh Tin Lành Đấng Christ Tây Nguyên tại nhà. Thứ tư là mở phòng họp riêng trong nước là chia sẻ lời Chúa mà thôi, mà chỉ 45 phút vậy thôi. Còn thứ bảy là ai.
Chia sẻ với anh em. Khi nào mà chính quyền bị mời bị cáo sẽ báo cho Aga.
Hoặc là hội thánh của bị cáo bị mời, bị cáo sẽ báo cho Aga biết.
Tham dự phiên tòa với vai trò là người làm chứng.
Y Chới Buôn Krông và Y Tuét Cờ So là hai.
Trong số những người từng bị Ygrec lôi kéo tham gia Hội Thánh Tin Lành Đấng Christ Tây Nguyên.
Đã cung cấp cho hội đồng xét xử thêm chứng cứ.
Thừa nhận mọi hoạt động của điểm nhóm.
Do Ygrec điều hành, có sự chỉ đạo của đối tượng Aga ở nước ngoài.
Mục tiêu hoạt động của các thành viên là đấu tranh đòi sinh hoạt tôn giáo riêng.
Lập hội thánh độc lập.
Bản thân hai người đã nhận thức được hành vi của mình.
Khi tin theo sự xúi giục lôi kéo của Ygrec tham gia vào tổ chức tôn giáo.
Không được nhà nước cho phép.

Là phá hoại chính sách đoàn kết của chính quyền, của người dân với lại chính quyền. Bản án 13 năm tù mà hội đồng xét xử tuyên cho Y Grek sẽ là bài học cho những ai sống bằng ảo tưởng, đã và đang nghe theo luận điệu của các thế lực phản động Phun Rô Lưu Vong.
Chỉ vì tin vào những trò lừa phỉnh, bịp bợm của những kẻ như Aga, Nguyễn Đình Thắng.
Chia rẽ đồng bào mà phải trả giá bằng nhiều năm tù tội.
Với Aga, hiện đối tượng này đang bị cơ quan công an tỉnh Gia Lai truy nã về tội tổ chức cho người khác trốn đi nước ngoài.
Và công an tỉnh Đắk Lắk phát lệnh truy nã đặc biệt.
Bất kể ai nghe theo, tiếp tay cho Aga phá hoại đất nước, chia rẽ dân tộc sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Chương trình Góc nhìn sự thật tuần này của chúng tôi đến đây cũng xin được kết thúc.